Nhưng bù lại ông trời ban cho hắn một sắc vóc hơn người. Với chiều cao rong ròng, nước da trắng, đôi mắt sáng và đặc biệt trí óc khá nhạy bén.
Giai đoạn đất nước bước vào thời kỳ đổi mới, trong khi hầu hết những người nông dân chất phác ở thôn Đồng Tiến vẫn quanh quẩn với làng quê, con cá, lá rau.
Thì Trịnh Văn Dũng đã kiếm được kha khá tiền từ việc mua bán trái phép vật liệu nổ.
2/3 là người dân làm khai thác đá. Đấy. Mà cũng được phép nổ mìn, lúc ý này được phép nổ mìn.
Thế thì cho đến tận như vậy là năm 2000 mấy thì bắt đầu mới cấm.
Cấm thì lúc ấy là tiệt thôi.
Nếu mà để mà khai thác đá, mà những người dân mà khai thác đá, mà những người mà có cái mỏ đá.
Thì người dân mà được làm thuê cho những người mỏ đá thì kinh tế rất là không khá. Kiếm được bao nhiêu tiền?
Thì Trịnh Văn Dũng lại đổ bấy nhiêu lên các chiếu bạc. Và cũng vì thế mà hắn được giới đỏ đen ở địa phương đặt cho biệt danh con bạc khát nước. Dẫu vậy thì với hình dáng bắt mắt cộng tài ăn nói khéo léo mà không ít các cô gái có nhan sắc trong vùng vẫn
Được nên duyên cùng hắn. Thế nhưng, cuối cùng hắn lại chọn nên duyên với một người phụ nữ cùng quê, nhan sắc bình thường.
Rồi lần lượt làm cha của hai cô con gái nhỏ.
Chỉ có điều người vợ tần tảo cùng tiếng cười trẻ thơ vẫn chưa đủ sức hút để kéo Dũng ra khỏi những canh bạc thâu đêm suốt sáng.
Đây cũng là giai đoạn mà lực lượng chức năng kiểm soát chặt chẽ.
Việc mua bán trái phép vật liệu nổ ở địa phương.
Nên là cần câu cơm duy nhất của Dũng đã không còn nữa.
Thêm vào đó là những món nợ ngày một trồng chất từ chiếu bạc gần như không còn khả năng chi trả.
Đã làm nhen nhóm trong đầu hắn những toan tính mạo hiểm.
Ông Anh thì là có tiền án về tội cũng buôn bán chất ma túy.
Một ông em, tức là ông Trịnh Văn Mạnh, sinh năm 76.
Ông này là trước kia lúc thanh niên là cũng có cướp một cái điện thoại và cũng đánh người gây thương tích.
Do vậy là cũng đã bị tòa án nhân dân tỉnh Hà Tây cũ ngày xưa cũng xử án.

Cách nhà của Dũng chỉ vài cây số là thôn Đồng Lệ.
Là nơi sinh ra và lớn lên của Nguyễn Duy Ngưu. Ngưu lớn hơn Dũng 2 tuổi.
Trái với vẻ ngoài bắt mắt của Dũng.
Thì Ngưu lại được biết đến với thân hình nhỏ thó, nước da ngăm đen và đặc biệt là đôi mắt sắc như dao cau.
Bất chấp những chênh lệch từ tuổi tác đến ngoại hình.
Trịnh Văn Dũng và Nguyễn Duy Ngưu vẫn trở thành cặp bài trùng trong giới buôn bán trái phép.
Từ vật liệu nổ đến vũ khí quân dụng.
Nguyễn Duy Ngưu, sinh năm 1963, quê quán ở xã thôn Đồng Lệ.

Ngưu có cái cách ăn nói rất là dễ nghe.
Cách giao tiếp với cái người mà gặp gỡ với Ngưu thì là cũng dễ đi vào lòng người.
Đối tượng là ở một mình, không có vợ con gì cả.
Sau đó là thu thập, phát hiện thấy là đối tượng là tính cách là có trong hình hài của một người đàn ông.
Nhưng mà tính cách thì lại rất là nhu mì rồi ít nói rồi nhẹ nhàng giống như một người phụ nữ.
Sau khi được tha tù trước thời hạn, lẽ ra cuộc đời của Nguyễn Duy Ngưu đã có thể sang trang hoàn lương.
Nếu không gặp lại người bạn thủa nối khố Trịnh Văn Dũng.
Khi này ngoài nghiện cờ bạc còn nghiện thêm cả ma túy.
Món bánh vẽ từ khoản lợi nhuận siêu to từ ma túy được thốt ra từ miệng một con nghiện đói thuốc.
Đang ngụp lặn.
Trong các khoản nợ, nhưng lại đánh trúng vào lòng tham vốn có của Ngưu.
Rất nhanh chóng, hai kẻ tham lam lười làm đã thiết lập một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ Tây Bắc về Hà Nội để bán lẻ cho các con nghiện của địa phương và một số vùng lân cận.
Nhưng chưa đầy một năm sau đó, Ngư và Dũng đã lọt vào tầm ngắm của công an huyện Chương Mỹ.
Các đối tượng này thường xuyên hoạt động theo tuyến quốc lộ 6.
Thường xuyên đi lên địa bàn các tỉnh Tây Bắc.
Là những cái tỉnh mà có biên giới giáp ranh với lại Lào và khu tam giác vàng liên quan đến ma túy.
Một ngày mà Dũng phải dùng đến 500.000 đến 1 triệu.
Mà giai đoạn 2002 là rất là to, số tiền lớn như vậy.
Đối tượng Dũng là hay đi buổi tối, cứ lần nào đi chơi cờ bạc về.
Cờ bạc thì có sáng một ca, chiều một ca.
Lúc ấy tôi xác minh chỗ lực lượng cảnh sát hình sự.
Mãi sau này cảnh sát hình sự phá cái ổ cờ bạc đấy.
Thì buổi tối là Dũng về nhà, sau đó là lấy xe máy đi.
Chủ yếu là giao dịch ở ngoài cánh đồng với Ngưu.
Giai đoạn đó thì không có điện thoại.
Mà chủ yếu là hẹn giờ.
Năm 2002, Trịnh Văn Dũng bị công an huyện Chương Mỹ bắt.
Sau đó bị Tòa án Nhân dân cung cấp tuyên phạt 7 năm tù giam.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Nguyễn Duy Ngưu dẫu đã tinh quái thoát khỏi vòng vây của lực lượng truy bắt.
Nhưng cũng chỉ 15 ngày sau, hắn buộc phải tra tay vào còng số 8.
10 năm tù là hình phạt cho kẻ được xác định là chủ mưu trong vụ án lần này.
Khoảng thời gian thi hành án, trong khi hầu hết các phạm nhân khác.
Đều tích cực lao động, rèn luyện bản thân để sớm nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Trở về làm lại cuộc đời, thì trái lại Ngưu và Dũng lại dùng quãng đời này.
Để tích lũy mánh khóe từ những kẻ có thâm niên trong giới buôn bán ma túy.
Và cũng đang phải trả án như chúng.
Thưa quý vị và các bạn, đằng sau bộ mặt tưởng chừng như ăn năn hối cải của Trịnh Văn Dũng.
Trong ngày nhận quyết định tha tù trước thời hạn là những kế hoạch đen tối.
Chất chứa trong cái đầu đầy tinh quái của hắn.
Thế nhưng, điều mà Trịnh Văn Dũng không lường trước được.
Đó là mọi nhất cử nhất động của hắn kể từ ngày bước chân ra khỏi cánh cổng trại giam.
Đều bị lực lượng cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy âm thầm quan sát.
Năm 2008, Trịnh Văn Dũng được tha tù trở về địa phương.
Khi chờ Nguyễn Duy Ngưu thi hành nốt bản án 10 năm tù giam.
thì Dũng đã kịp lấy thêm một cô vợ nữa.
Người mà Dũng lấy làm vợ lần này là một phụ nữ.
Mà theo lời kể của người dân địa phương chỉ hơn cô con gái đầu của hắn 4 tuổi.
Cùng năm, vợ chồng Dũng đón thêm một cậu con trai ra đời.
Tuy nhiên niềm vui có người nối.
Dõi tông đường vẫn không đủ giúp hắn đoạn tuyệt với kiếp đỏ đen.
Vợ chồng Dũng có một gánh bán hàng ăn sáng, Tiếng là phụ bán quán.
Nhưng việc chính của hắn vẫn là khi màn đêm buông xuống.
Chung thân tại một trại giam ở tỉnh Thanh Hóa. Đó chính là kết cục của hai tên trùm ma túy khét tiếng một thời. Thưa quý vị và các bạn, vừa rồi chúng tôi đã chuyển tới quý vị và các bạn toàn tập hồ sơ chuyên án 913H do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đấu tranh triệt phá.
Tháng 3 này cũng là dịp kỷ niệm ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Chúng tôi xin được gửi lời cảm ơn và lời tri ân sâu sắc tới lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy vì những cống hiến và đóng góp của các anh trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy để bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.